Mở đầu bản tin sẽ là những tin tức về cơn bão Côn Sơn.
Cụ thể vào sáng ngày hôm nay, ngày 8 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,6 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông trên khu vực miền Trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Trong những giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và đi vào Biển Đông.
Do ảnh hưởng của bão, từ sáng sớm ngày 9 tháng 9.
Ở vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 8, sau tăng lên cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Trở lại với thời tiết trên đất liền.
Trong hôm nay và ngày mai, hệ thống gây mưa cho các tỉnh thành Bắc Bộ tiếp tục hoạt động.
Nên tại các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông diện rộng.
Vùng đồng bằng có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có thể đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra thì nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở vùng đồi núi.
Ngập úng ở vùng trũng thấp cũng bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực vẫn giao động là từ 23 đến 31 độ.
Sang ngày mùng 10 và ngày 11, mưa sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi, cùng nền nhiệt tăng dần.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
vẫn duy trì mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to, kèm theo tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Mưa lớn cũng khiến cho nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Do có mưa nên nền nhiệt tại đây vẫn ở ngưỡng mát mẻ.
Khi trưa chiều mai giao động là từ 29 đến 32 độ.
Sang ngày mười tháng 9, mưa sẽ giảm nhanh, cùng nền nhiệt tăng nhẹ trở lại.
Dự báo xa hơn đến ngày 12 tháng 9.
Khi mà giải hội tụ nhiệt đới di chuyển lên kết hợp với cơn bão Côn Sơn.
Tiến gần về vùng ven biển Bắc Bộ thì mưa rông sẽ lại tăng nhanh trở lại.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Do chịu ảnh hưởng của giải hội tụ đi qua Trung Trung Bộ.
Nên trong hôm nay và ngày mai có mưa ở nhiều nơi.
Có nơi có mưa vừa đến mưa rất to.
Riêng phần từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Tổng lượng mưa có thể đạt mức là từ 150 đến 250 mm một đợt.
Có nơi còn cao hơn.
Mưa nhiều nên nền nhiệt ngày hôm nay và ngày mai tại đây.
Chỉ dao động là từ 23 đến 31 độ.
Sang đến ngày mùng 10 và ngày 11.
Hình thế gây mưa suy yếu thì mưa rông cũng sẽ giảm nhanh.
Nền nhiệt tăng nhẹ trở lại.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong hôm nay và ngày mai cũng có mưa rông.
Nhưng lượng không quá nhiều và chỉ tập trung vào lúc chiều tối.
Dù vài nơi thì cũng xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Nền nhiệt tại đây cũng không có nhiều biến đổi.
Khi cao nhất ngày giao động xung quanh ngưỡng là từ 30 đến 33 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong ngày mai vẫn có khả năng xảy ra mưa lớn.
với lượng mưa là từ 40 đến 70 mm trong vòng 24 giờ.
Sang đến ngày mười tháng 9, mưa có xu hướng giảm dần cả về diện và lượng.
Nền nhiệt trên khu vực tăng nhẹ.
Hôm nay và ngày mai giao động là từ 20 đến 31 độ.
Và tăng từ 1 đến 2 độ trong những ngày tiếp theo.
Các tỉnh thành Nam Bộ vẫn chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
nên duy trì mưa rông rải rác trong hôm nay và ngày mai.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa là từ 40 đến 70 mm trên 24 giờ.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Ngoài ra thì người dân cũng cần đề phòng với hiện tượng như là ngập úng vùng trũng thấp.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai giao động xung quanh ngưỡng là từ 29 đến 32 độ.
Sau đó từ ngày mùng 10 tháng 9 thì mưa cũng sẽ giảm dần.
Cùng với đó thì nền nhiệt tăng nhẹ trở lại.